Đặc thù của huyện vùng cao Simacai, tỉnh Lào Cai là khí hậu tiểu vùng ôn đới.
Từ cây rau trái vụ cũng có thể cho thu nhập đến hàng trăm triệu đồng.
Chính vì vậy mà trồng rau trái vụ là một hướng làm giàu mới cho người dân ở nơi đây.
Đây là vườn bắp cải của gia đình anh Lưu Xeo Thống ở thôn Say Sáng Phìn, xã Mản Thần, huyện Simacai.
Trước đây trên diện tích này là nương ngô của gia đình.
Từ khi chuyển sang trồng cây bắp cải trái vụ, anh Thống đã thu về cả trăm triệu đồng mỗi vụ, tính ra hiệu quả gấp gần chục lần so với trồng ngô. Trước kia là tôi trồng ngô, mà tôi lại chuyển sang trồng bắp cải. Thì so với cây ngô thì trồng thì cây rau bắp cải.
Do đặc thù là vùng khí hậu mát mẻ nên cây bắp cải ở Simacai có thể trồng vào khoảng tháng 5, tháng 6.
Vì vậy không có sự cạnh tranh với các tỉnh miền xuôi, lại tránh được sâu bệnh nên không hề dùng thuốc bảo vệ thực vật.
Thấy được hiệu quả từ cây rau trái vụ nên từ chỗ người dân chưa có thói quen này.
Đến nay toàn huyện Simacai đã có hơn 50 hectare diện tích trồng cây bắp cải, mang lại thu nhập cao cho người dân.
Rau trái vụ thì riêng ở Simacai thì từ trước đến nay bà con đã.
Trồng cái cây bắp cải. Thì từ tháng 4 đến tháng 10 dương lịch thì ở dưới xuôi là không trồng được cái loại rau này.
Thế nhưng Simacai thì bắp cải có thể trồng quanh năm cho những cái địa bàn trên độ cao từ 1.000 m trở lên là bà con đã trồng được.
Và cũng đã có kinh nghiệm trong cái việc trồng cây bắp cải.
Tôi đang tập trung vào phát triển cái rau trái vụ cho nên cái diện tích nó cao hơn và cái thu nhập nó cao hơn cho bà con.
Cây rau trái vụ không chỉ phù hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng.
Mà còn góp phần.
cây rau trái vụ cũng hạn chế việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật
Đồng thời cũng mở ra một hướng đi mới để làm giàu cho người dân ở vùng cao.
Tuy nhiên, để đạt được hiệu quả cao nhất, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo người dân không nên tự ý chuyển đổi cây trồng.
Cần có sự hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn để bảo đảm chất lượng và phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng ở địa phương.